34 độ, riêng miền Đông Nam Bộ có nơi trên 35 độ. Chiều tối tại Nam Bộ sẽ có mưa rông trong thời gian ngắn. Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, duy trì gió Đông Bắc cấp 4, thời tiết ít mưa. Khu vực Nam Biển Đông, trong đó có quần đảo Trường Sa, có gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5, mưa rông còn xuất hiện rải rác khiến tầm nhìn giảm.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa và mưa rào nhẹ dài rác, gió đông nam cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét.
nhiệt độ ngày đêm ra động trong khoảng từ hai mươi hai mươi sáu độ